Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh cho biết đã bắt giữ được đối tượng Lê Xuân Võ, quê tại tỉnh Khánh Hòa để điều tra về hành loạt vụ cướp giật tài sản xảy ra trên địa bàn quận.